cử tri cho rằng phiên chất vấn lần này sẽ là cuộc sát hạch quan trọng giữa nhiệm kỳ đối với các thành viên chính phủ

tôi mong muốn là quốc hội và các bộ trưởng giải quyết về vấn đề việc làm vấn đề kinh tế để giảm cái vấn đề thất nghiệp cho người dân
Vào những vấn đề liên quan đến lợi ích chung của đất nước. Tôi thấy thì hiện nay tình trạng thất nghiệp tại địa phương đang xảy ra rất là nhiều. Vì thế cho nên nó cũng ảnh hưởng rất nhiều đến cái vấn đề an ninh trật tự tại địa phương. Thế thì tôi cũng mong muốn là Quốc hội và các bộ trưởng giải quyết về vấn đề việc làm, vấn đề kinh tế để giảm cái vấn đề thất nghiệp cho người dân. Mong muốn là Bộ trưởng Bộ Giáo dục sẽ đưa ra và quan tâm đến các giải pháp và các vấn đề.
Để tránh cho lãng phí sách giáo khoa và tiền của nhân dân.
Và đặc biệt là sẽ phải quan tâm về nội dung và chất lượng sách giáo khoa làm sao để không tránh lãng phí.
Tôi nghĩ rằng cái việc đầu tiên tức là các cái giải pháp cụ thể liên quan đến phát triển kinh tế, phục hồi kinh tế.
Liên quan đến vấn đề vốn, liên quan đến cái chuyện là giá trị của sản phẩm nông nghiệp làm sao cho nó bền vững.
Tất nhiên tôi nghĩ không mong là ngay, nhưng mà dần dần để dứt điểm từ giờ đến cuối nhiệm kỳ.
Ta có thể xử lý những vấn.
Thì tôi cho là rất là tốt và dân đang mong, bản thân tôi cũng rất mong.
Theo kế hoạch, thời gian chất vấn dành cho mỗi nhóm lĩnh vực khoảng 160 đến 170 phút.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết khi điều hành sẽ linh hoạt theo diễn biến thực tế.
Các phiên chất vấn đều được truyền hình, phát thanh trực tiếp để cử tri, nhân dân cả nước quan tâm theo dõi.
Rồi cứu người của đồ xong rồi là nó lo cho xong rồi nó về, nó đâu lấy tiền đâu. Làm hộ thôi. Đội cứu hộ SOS nữa là mình có hoàn.
Ngành cái đội đó, mình công nhận cái đội đó thì gọi đâu có đó thì cứu hộ này cũng trả được cái gì đó.
Những việc mà mình làm thì vợ con và gia đình ở nhà thì cũng đều biết, cho nên là những việc này.
Cũng ủng hộ hết chứ không có gì khó khăn hết. Hồi kể cả hồi 3 giờ, 2 3 giờ sáng mà mình ngủ quên.
Đó là điện thoại để chế độ rung đi, không nghe nữa, nhưng mà vợ nghe được là vẫn gọi mình dậy. Đó là.
Báo tin là có tai nạn gì đó anh dậy đi là hậu phương vẫn ủng hộ nhiệt tình. Qua nhiều năm hoạt.
Động thì anh em tới giờ mong muốn nhất cái điều đầu tiên là được thất nghiệp. Trong cái.
Công tác cứu hộ cứu nạn. Cái thứ hai nữa là quá trình anh em đội là đều có những cái phương.
Tiện đi lại để hỗ trợ trong cái công tác đưa người đi cấp cứu, nhưng mà cảm thấy có những cái.
Mùa mưa là nó không phù hợp, tại vì hầu như anh em đội là có bán tải đó, nhưng mà nếu mà mong muốn được là.
Cái thời gian nào đó mà gần đây nhất mà được một chiếc xe cứu thương á, thì cái điều đó quá tuyệt.
Vời đối với anh em. Chưa chưa.
Được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý.
Điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương.
Và các tỉnh thành phố. Ngày 3 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở về tội lợi dụng chức vụ quyền.
Hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự đối với 1. Trần Quốc Hùng, sinh năm 19.
Năm 1976, Phó trưởng phòng Phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương.
Trịnh Văn Đoàn, sinh năm 1982, chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực.
Bộ Công Thương. 3. Nguyễn Hữu Khải, sinh năm 1977, trưởng phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán.
Điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam. 4. Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua.
Điện, Công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam. 5. Trương Hoàng Dũng, sinh năm 1982, chuyên.
Viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Sau khi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm.
Việc đối với 5 bị can nói trên. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp.
Tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành.
Phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Phạm Thái Mai Hương, sinh năm 1983, trú tại thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công
Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định thời gian qua đi đâu Hương cũng tự giới thiệu mình là.
Cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ có quan hệ quen biết với nhiều cơ quan trung ương và Bộ Công an.
An có thể lo lót can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nếu nạn nhân muốn lấy lại được.
Tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót, sau đó Hương sẽ chiếm đoạt của nạn nhân. Với.
Thủ đoạn trên, Hương đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước và của một bị hại.
ngụ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng với số tiền hơn 10 tỷ đồng. Cơ quan công an kêu gọi ai.
Là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương, hãy đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố, số 459 Trần.
Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc liên hệ với Thiếu tá Phạm Văn Tứ, Phó đội trưởng đội trọng án.
Số điện thoại 0979 123319 để tố cáo, cung cấp thêm thông tin cho cơ quan điều tra xử lý.
Hai tàu đa thùng.
Hiện khai thác cát trái phép trên sông Hồng thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình bắt quả tang hai tàu đang.
Có hành vi hút cát trái phép trên sông Hồng thuộc địa phận xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà. Hai tàu gồm.
Một phương tiện mang biển số ND 2966 có trọng tải 801,2 tấn.
Và một phương tiện không có biển kiểm soát, vỏ xi măng, chưa xác định được trọng tải và công suất máy.
Do một người đàn ông trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình điều khiển. Tại thời điểm bắt giữ, các phương.
Tiện đang thả neo cố định và hút cát dưới lòng sông lên khoang chứa. Tổ công tác đã tiến hành.
Lập biên bản vụ việc và tạm giữ phương tiện để hoàn tất thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.